Chiều ngày 30 tháng 11, lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân và thiệt hại tại kho chứa hàng phế liệu.
Trên đường An Phú Tây, huyện Bình Chánh, tp Hcm khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, người dân phát hiện cháy bên trong kho chứa phế liệu nên hô hoáng.
Bên trong kho chứa nhiều vật liệu dễ cháy, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan rộng, công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Đám cháy lớn uy hiếp nhiều nhà dân xung quanh.
Cảnh sát đã huy động hàng chục xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ của các đơn vị chữa cháy các quận huyện đến hiện trường.
Đến 13 giờ cùng ngày, vụ cháy được khống chế.
Tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được tiếp tục điều tra.